Mở đầu bản tin trưa nay là thông tin về phiên xét xử các đối tượng có hành vi giữ người trái pháp luật.
Phiên tòa do Tòa án Nhân dân huyện Mơ Đrắc, tỉnh Đắk Lắk mở với hai bị cáo là Ma A Hà và Thào Seo Phừ đều trú tại huyện Mơ Đrắc.
Theo cáo trạng, trong lúc Trung tâm Phát triển Quỹ đất huyện Mờ Rắc tổ chức chi trả tiền đền bù.
Hỗ trợ giải phóng mặt bằng, tái định cư công trình hồ chứa nước Krông Pắc Thượng cho các hộ dân xã Chư San, huyện Mật Rắc.
Các đối tượng này cùng một số hộ dân thuộc diện được đền bù hỗ trợ giải phóng mặt bằng.
Đã bao vây giữ ông Trương Đình Liên, giám đốc Trung tâm Phát triển Quỹ đất và ông Lê Văn Hiền, phó giám đốc trung tâm này.
Sau khi đoàn công tác của Ủy ban nhân dân huyện Mờ Rắc đến giải quyết vụ việc.
Thì Ma A Hà và Thảo Xeo Phử cùng một số người dân tiếp tục bao vây tại chỗ ông Nguyễn Đức Thảo, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Ma A Hà 2 năm 9 tháng tù, Thao Xeo Phử 2 năm 3 tháng tù cùng về tội giữ người trái pháp luật.
Lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đã được cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đông Anh.
Thành phố Hà Nội đưa ra đối với 26 đối tượng về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Cơ quan này cũng đang tiếp tục xác minh triệu tập hơn 30 đối tượng khác có liên quan.
Thực hiện kế hoạch phòng chống tội phạm đường phố.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an huyện Đông Anh đã tổ chức tuần tra địa bàn.
Sau khi nhận được tin báo của công an xã Nguyên Khê về việc có các thanh niên tụ tập đánh nhau gây thương tích.
Qua xác minh làm rõ, cơ quan công an đã bắt giữ được nhóm đối tượng này.
Hành vi của các đối tượng là rất là côn đồ, là số lượng thì lên tới 60-70 người.
Đấy, đều mang theo là hung khí là tuyếp gắn dao nhọn hoặc là vỏ chai có xăng.
Và sau đấy là.
Ném như kiểu dạng bom xăng gây mất trật tự an ninh trên đường.
Còn ngoài ra khi mà các đối tượng có cái việc mà chập nhau là xảy ra cái việc là các đối tượng đánh chém nhau.
Và hậu quả là cũng có 3 đối tượng bị thương.
Ngô Hồng Phong và Nguyễn Đức Hiếu mâu thuẫn trên nhóm Facebook nên đã rủ đồng bọn để đánh nhau.
Và đây là clip mà các đối tượng đã quay lại để đăng lên mạng xã hội nhằm thị uy.
Sinh năm từ 2004 đến 2007, nhưng hành vi rất manh động.
Bọn em cảm thấy sai về hành vi gây rối trật tự.
Gây rối là cầm chai bia kiểu đua xe trái phép.
Tốc độ cao.
Rồi là tụ tập đánh nhau với các đội khác.
Nói chung là vợ em quản lý không chặt chẽ.
Cứ sánh ra cái là nó đi, mình đi làm về mình mệt.
Nhiều lúc bà con nhà học hành xong thế là mình mỏi mình.
Nên giờ ngủ bọn nó đi chơi mình cũng không biết được.
Ở nhà thì bố mẹ bảo gì là mới ngoan.
Đến giờ đi học về là về.
Nhưng các bạn rủ rê là lại đi.
Thế nói thì lại cãi.
Tôi bảo con không, thế nào đấy.
Chả biết thế nào một lần.
Việc nhóm các thanh niên xuống đường giải quyết mâu thuẫn.
Bằng dao, kiếm, gậy, chai thủy tinh đang là vấn đề đáng báo động.
Hiện đội cảnh sát hình sự công an huyện Đông Anh đang tiếp tục phân loại đối tượng.
Củng cố hồ sơ, tài liệu để xử lý theo quy định của pháp.
Liên quan đến vụ án làm tàng trữ lưu hành tiền giả xảy ra tại thành phố Đà Nẵng, tỉnh Quảng Nam và thành phố Hồ Chí Minh.
Công an thành phố Đà Nẵng vừa có quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam đối với Huỳnh Thị Thúy Hằng.
Trú tại huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh.
Hằng là đối tượng cuối cùng trong đường dây tham gia làm tiền giả với vai trò đồng phạm giúp sức.
Đường dây này do Trần Văn Miên cầm đầu.
Hằng là người giúp việc cho Miên và vợ hờ của Miên là Nguyễn Thị Cẩm Duyên.
Thấy con trai của Hằng là Huỳnh Hoài Thương đã nghỉ học, không có việc làm, Miên thống nhất cho Thương đến nhà học việc và tham gia các công đoạn làm tiền giả.
Đến nay, cơ quan an ninh điều tra công an thành phố Đà Nẵng đã làm rõ 6 đối tượng có liên quan.
Đã khởi tố 5 bị can và đang giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Trần Văn Miên.
Trước đó thì kẻ chủ mưu cầm đầu này đã bị công an thành phố truy xét bắt giữ khi đang bị đưa đi cai nghiện bắt buộc.
Lập ra các tài khoản Zalo, Facebook rồi đăng tải các bài viết giao bán xe máy đắt tiền.
Với giá rẻ. Tuy nhiên, mục đích của Hứa Văn Tịnh trú tại thành phố Đà Nẵng và Nguyễn Hiếu trú tại tỉnh Quảng Nam.
Không phải là kinh doanh mà là lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Chính vì vậy mà hai đối tượng đã bị công an huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam khởi tố bắt tạm giam.
Qua đấu tranh, hai đối tượng khai nhận để thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Các đối tượng đã lập ra các tài khoản Zalo, Facebook rồi đăng tải chạy quảng cáo các bài viết.
Do bán xe máy đắt tiền với giá rẻ.
Khi có người liên hệ mua xe, các đối tượng yêu cầu chuyển tiền cọc 20% giá trị xe.
Và nhiều khoản phí khác vào các tài khoản ngân hàng, ví điện tử của các đối tượng.
Từ năm 2022 đến nay, các đối tượng đã chiếm đoạt của nhiều bị hại ở nhiều địa phương.
Số tiền gần 3 tỷ đồng.
Với hành vi trộm cắp tài sản, Huỳnh Hữu Phước và Nguyễn Ngọc Tùng.
Cùng chú tại thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Vừa bị công an thành phố Hà Tiên, tỉnh Kiên Giang bắt tạm giam.
Hai đối tượng khai nhận từ ngày 6 tháng 2, Tùng chở Phước đến một tiệm cầm đồ.
Ở thành phố Hà Tiên để Phước đột nhập vào trong trộm cắp tài sản.
Còn Tùng đỗ xe gần đó để canh đường.
Sau khi đột nhập vào bên trong, Phước đã lấy trộm nhiều sợi dây chuyền vàng 18K.
Có tổng giá trị là 795 triệu đồng rồi cùng nhau đi Long Xuyên, An Giang tiêu thụ tài sản.
Được biết Phước đã có hai tiền án cùng về tội trộm cắp tài sản.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Sơn La phối hợp với tổ công tác của Cục Cảnh sát Giao thông.
Vừa xử lý trường hợp tài xế xe khách đường dài chạy tuyến Điện Biên Quảng Ninh.
Vi phạm nồng độ cồn, dương tính với ma túy dù đang chở theo 29 khách lưu thông trên đường.
Ngày 29 tháng 3, lực lượng cảnh sát giao thông tiến hành kiểm tra xe khách Long Giang.
Chạy tuyến Điện Biên Quảng Ninh mang biển kiểm soát 27F.
lực lượng công an phát hiện tài xế của xe khách long giang
Này có kết quả đo nồng độ cồn là 0,26 mg trên một lít khí thở.
Và điều đáng nói là tài xế này cũng dương tính với chất ma túy.
Tổ công tác đã lập biên bản xử phạt nghiêm tài xế.
Đồng thời chuyển số khách trên xe sang một xe khác để họ đi về Quảng Ninh theo đúng lộ trình.